Thưa quý vị, vào ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phù Yên, tỉnh Sơn La đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Phùng Văn Huấn và Vũ Thị Sen cùng trú tại huyện Phù Yên về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự và đánh bạc.
Từ tháng 1 năm 2022, Công an huyện Phù Yên phát hiện Huấn là chủ cơ sở kinh doanh dịch vụ cầm đồ, có biểu hiện nghi vấn hoạt động cho vay lãi nặng và đánh bạc.
Những người có nhu cầu vay tiền của Huấn phải thế chấp giấy tờ cá nhân rồi lập hợp đồng bán tài sản cho Huấn.
Sau đó đối tượng yêu cầu người vay phải ký hợp đồng thuê lại tài sản đã thế chấp với số tiền thuê tương ứng với số tiền lãi suất mà đối tượng cho vay là khoảng 183,5% một năm.
Ngoài ra, Huấn thuê Sen trực tiếp nhận bảng số lô số đề hàng ngày, sau đó tổng hợp và chuyển cho Huấn để hưởng lợi.
Công an huyện Phù Yên xác định số tiền Huấn cho các nạn nhân vay là khoảng gần 5 tỷ đồng.
Riêng tiền ghi lô đề có ngày Sen chuyển cho Huấn gần 20 triệu đồng.